Quốc vương Jordani Abdullah đệ nhị đã cảnh báo rằng cuộc chiến tiếp tục diễn ra ở Gaza trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo có thể có nguy cơ mở rộng xung đột.
Phát biểu trên được đưa ra tại cuộc gặp với Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas tại Amman.
Trong đó, ông kêu gọi nỗ lực tối đa để đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức và lâu dài ở Gaza và bảo vệ dân thường.
Quốc vương Jordani lưu ý rằng nước này sẽ tiếp tục cung cấp hỗ trợ nhân đạo và y tế cho người dân ở Gaza.
Ngoài ra, ông cũng nhắc lại việc Amman bác bỏ.
Mọi nỗ lực nhằm chia cắt bờ Tây và dải Gaza, đồng thời kêu gọi tiếp tục phối hợp giữa các nước Ả Rập để tìm ra giải pháp công bằng cho vấn đề Palestine dựa trên giải pháp hai nhà nước.
Về phần mình, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas bày tỏ đánh giá cao lập trường kiên định của Jordani trong cuộc xung đột Hamas-Israel.
Nhấn mạnh sự cần thiết phải tiếp tục phối hợp và tham vấn chặt chẽ giữa hai bên nhằm theo đuổi sự nghiệp chính nghĩa của người dân Palestine.
Trong một diễn biến liên quan đến nỗ lực giải quyết cuộc xung đột Israel-Hamas hiện nay.
Qatar và Ai Cập sẽ lần lượt tổ chức hai vòng đàm phán về thỏa thuận ngừng bắn giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel ở dải Gaza.
Các cuộc đàm phán dự kiến diễn ra vào tuần tới ở Doha và Cairo nhằm tìm cách đạt được một thỏa thuận ngừng bắn ở Gaza.
Nội dung thỏa thuận được kỳ vọng bao gồm việc chấm dứt xung đột, thả các con tin Israel, trả tự do cho các tù nhân Palestine và tăng cường viện trợ nhân đạo vào Gaza.
Ukraine vừa cho hay nước này và các đối tác có thể mời Nga tham dự hội nghị thượng đỉnh hòa bình trong tương lai.
Để thảo luận về việc chấm dứt cuộc xung đột vốn đã bước sang năm thứ ba.
Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine Andriy Yermak cho hay sẽ có hai hội nghị thượng đỉnh hòa bình.
Hội nghị đầu tiên sẽ được tổ chức tại Thụy Sĩ và đến nay lời mời đã được gửi tới hơn 160 quốc gia.
Та він не був сильний. Tại đây, các bên sẽ thảo luận về tầm nhìn hòa bình của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky được đưa ra vào tháng 11 năm 2022. Я скажу по статусу парламентарної боєприпаси. Чи може бути використана?
Theo đó, yêu cầu Nga rút toàn bộ binh sĩ và kêu gọi khôi phục sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Ở hội nghị thứ hai, có khả năng Ukraine sẽ mời đại diện của Nga tham dự.
Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận về động thái của Ukraine.
Sau hơn 2 năm kể từ khi xung đột bùng phát, các lực lượng của Nga và Ukraine vẫn đang trong thế giằng co trên chiến trường.
Với rất ít diễn biến mang tính đột phá, cuộc xung đột khi nào sẽ chấm dứt vẫn là câu hỏi chưa có lời giải.
Theo Ủy ban bầu cử Trung ương Belarus, trong ngày bầu cử thống nhất đầu tiên trong lịch sử nước này,
Tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu tại cuộc bầu cử Hạ viện và Hội đồng địa phương.
Gần 5.500 điểm bỏ phiếu ở Belarus đã mở cửa từ 8 giờ đến 20 giờ giờ địa phương.
Tổng cộng có 263 ứng cử viên tranh cử vào Hạ viện gồm 110 ghế và hơn 18.800 ứng cử viên tranh cử hơn 12.500 ghế trong hội đồng địa phương.
Ngày bầu cử thống nhất diễn ra theo hiến pháp cập nhật của Belarus được thông qua vào tháng 2 năm 2022.
Theo đó, các thành viên Hạ viện và Hội đồng địa phương sẽ được bầu đồng thời với nhiệm kỳ 5 năm.
hơn bốn mươi năm quan sát viên trong nước và gần ba trăm linh quan sát viên quân
họ sẽ được bầu cử từ tám giờ đến hai mươi giờ địa phương quốc tế tham gia giám sát tiến trình bỏ phiếu ở belarus
Trong khi đó, liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Nga, Bộ Phát triển Kỹ thuật số Liên bang Nga cho biết.
Hơn 3 triệu cử tri đã nộp đơn đăng ký tham gia bỏ phiếu điện tử từ xa trong cuộc bầu cử này.
Thông báo của bộ trên cho biết cử tri cần nộp đơn đăng ký tham gia bỏ phiếu điện tử từ xa trước 23 giờ 59 phút giờ Moscow ngày 11 tháng 3.
Việc bỏ phiếu từ xa sẽ được thực hiện với người dân của 28 địa phương của Nga.
Từ 8 giờ ngày 15 tháng 3 đến 20 giờ ngày 17 tháng 3 theo giờ địa phương.
Tại thủ đô Moscow, người dân sẽ có thể bỏ phiếu trên cổng thông tin thành phố.
Thông báo cũng lưu ý, cử tri có thể lựa chọn một điểm bỏ phiếu thuận tiện bằng dịch vụ cử tri di động.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Nga tổ chức bầu cử tổng thống trong 3 ngày.
Với mức tín nhiệm cao, Tổng thống đương nhiệm Putin được dự đoán sẽ giành chiến thắng áp đảo trước các ứng cử viên còn lại.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Khai mạc triển lãm di động thế giới MWC 2024.
Mất ngủ triền miên ảnh hưởng tới sức khỏe thể chất và tinh thần.
Nhiều người trẻ Trung Quốc sẵn sàng chi tiền để có được giấc ngủ ngon.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
triển lãm di động thế giới mwc hai nghìn hai mươi bốn
2024, hội chợ thiết bị di động thường niên lớn nhất thế giới sẽ khai mạc vào ngày hôm nay.

Tại thành phố Barcelona của Tây Ban Nha.
Trong bối cảnh các nhà sản xuất đang đẩy mạnh ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Thì đây dự kiến sẽ là công nghệ bao trùm không gian của MWC năm nay.
Sự kiện dự kiến thu hút 95.000 lượt khách tham quan.
Và 2.700 nhà triển lãm từ khắp nơi trên thế giới với 1.100 diễn giả.
Tại đây, các nhà khai thác viễn thông sẽ tận dụng cơ hội khám phá.
Cách AI có thể giúp cải thiện hoạt động của họ.
Từ tăng cường bảo mật đến nâng cao chất lượng dịch vụ khách hàng.
Trong khi đó, đây sẽ là nơi chứng kiến sự chỉnh làng những thiết bị cầm tay tiên tiến.
Từ các tập đoàn thiết bị di động hàng đầu thế giới.
MWC, hội chợ thường niên được tổ chức tại Barcelona từ năm 2006.
Là một trong những sự kiện gặp gỡ lớn nhất của giới công nghệ.
Sự kiện ban đầu tập trung vào điện thoại di động.
Nhưng sau đó đã mở rộng sang tất cả các loại thiết bị kết nối.
Như thiết bị bay không người lái và robot.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ thực hiện chương trình thí điểm.
Cho phép sinh viên nước ngoài mời cha mẹ đến Hàn Quốc.
Để làm việc tại các vùng.
Sản xuất nông nghiệp hoặc làng chài.
Nằm ở các khu vực gần với trường học của họ.
Ngày 25 tháng 2, Bộ Tư pháp Hàn Quốc cho biết.
Phụ huynh của sinh viên nước ngoài đang theo học.
Tại các trường đại học bên ngoài khu vực Seoul.
Từ hơn một năm trở lên.
Trừ các sinh viên đăng ký học các khóa ngôn ngữ.
Có thể làm lao động thời vụ tới 8 tháng.
Tại khu vực nơi con họ đang theo học.
Để đủ điều kiện tham gia chương trình thí điểm kéo dài đến cuối năm nay.
Cha mẹ học sinh nước ngoài phải từ 55 tuổi trở xuống.
Và không có tiền án tiền sự.
Hoặc vấn đề về sức khỏe.
Con cái của họ cũng không có hồ sơ vi phạm luật pháp Hàn Quốc.
Và phải còn hơn 2 học kỳ.
Trước khi nộp đơn xin cấp phép.
Hàn Quốc đang triển khai chương trình lao động thời vụ.
Cho phép thuê lao động nước ngoài hợp pháp.
Trong thời gian ngắn nhằm giải quyết.
Tình trạng thiếu lao động thường xuyên.
Trong mùa nông nghiệp và đánh cá bận rộn.
Nông dân Ba Lan hôm qua đã chặn.
Một đường cao tốc lớn đến Đức.
Trong cuộc biểu tình mới nhất chống lại các quy định.
Về thuế của Liên minh châu Âu EU.
Ban đầu, nông dân Ba Lan có kế hoạch.
Phong tỏa đường cao tốc A2 gần Sabis.
Ở khu vực biên giới phía tây giáp Đức.
Trong 25 ngày. Tuy nhiên, sau cuộc đàm phán.
Với đại diện địa phương, giới doanh nghiệp và vận tải.
Nông dân Ba Lan quyết định sẽ mở lại tuyến đường.
Trong ngày 26 tháng 2. Nông dân Ba Lan cho biết.
Họ đang nhắm tới thỏa thuận xanh của EU.
Cho rằng thỏa thuận này làm tăng thuế.
Và các quy định gây ảnh hưởng khác.
Bên cạnh đó, nông dân Ba Lan cũng đã chặn.
Các cửa khẩu biên giới với Ukraine.
Phản đối điều mà họ cho là sự cạnh tranh.
Không công bằng từ các sản phẩm rẻ hơn.
Của nước láng giềng phía đông.
Thưa quý vị, có khoảng 300 triệu người Trung Quốc.
Mắc chứng rối loạn giấc ngủ.
Và đại dịch COVID-19 càng làm trầm trọng.
Thêm tình hình, đặc biệt là với giới trẻ.
Thanh niên từ 19 đến 35 tuổi.
Có tỷ lệ mắc chứng khó ngủ cao.
Biến việc ngủ không ngon giấc.
Đang trở thành nỗi đau chung của một thế hệ.
Khi mà chất lượng giấc ngủ.
Đi xuống, ảnh hưởng tới sức khỏe.
Thể chất và tinh thần, nhiều người đi bắt đầu.
Tìm kiếm sự giúp đỡ ở nền công nghiệp giấc ngủ.
Họ sẵn sàng chi một số tiền nhất định.
Để đổi về 50 phút ngủ ngon.
Vào mỗi buổi trưa. Nội dung này sẽ đến.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Sau khi trải qua buổi trưa trong một căn phòng.
Yên tĩnh ở Bắc Kinh, Soan Nhi cuối cùng.
Cũng có được giấc ngủ sâu mà chị hằng.
Ao ước trong nhiều tháng. Sunny.
Là một trong số khoảng 300 triệu người Trung Quốc.
Mắc chứng mất ngủ, hậu quả của nền văn hóa.
Làm việc đầy căng thẳng và áp lực cao.
Chị đã thử mọi cách, từ tư vấn tâm lý.
Đến sử dụng tinh dầu nhưng vẫn không hiệu quả.
Tôi bị áp lực rất nhiều từ công việc.
Không thể đi ngủ trước 2-3 giờ sáng.
Và phải dậy để bắt đầu làm việc từ lúc 7 giờ.
Cuối tuần tôi vẫn phải làm việc.
Và trong một thời gian dài.
Không có được một giấc ngủ ngon.
Nhưng khi.
Rèm cửa đóng lại và tiếng chuông trị liệu.
Bắt đầu ngân lên trong căn phòng của nhà trị liệu Liyan.
Cuối cùng Xoan cũng có thể chìm vào giấc ngủ.
Trong tiếng cồng chiêng, chống nước.
Dụng cụ tạo tiếng mưa và trống hang.
Soan và những người cùng thế hệ nhẹ nhàng chợp mắt.
Mươi phút trôi đi.
Họ thức dậy sau giấc ngủ mà họ cho là ngon nhất.
Trong nhiều năm qua, với chi phí
Nhân dân tệ, hơn 620.000 đồng.
Bạn bè và tôi sẵn sàng chi tiền.
Cho các buổi trị liệu như thế này.
Dù có đắt đi nữa.
Bởi nếu đến bệnh viện thì tôi có thể.
Còn phải chi nhiều tiền hơn.
Áp lực, lo lắng và mất ngủ.
Là ba từ mà tôi nghe được nhiều nhất.
Từ khách hàng.
Thư giãn, vui vẻ.
Bây giờ dường như biến thành thứ xa xỉ.
Nhiều người đã quen cách đạt được.
Những cảm giác đó.
Theo Sách Trắng Quốc gia về Y tế.
Có rất nhiều người làm việc trong ngành công nghệ thông tin.
Để cạnh tranh của đất nước tỷ dân.
Đây là ngành có tỷ lệ trầm cảm và lo âu.
Cao nhất ở nước này.
Những chiếc chuông chữa lành của Lian cũng gắn liền với một xu hướng.
Đang phát triển khác hiện nay, khoảnh khắc giải thoát ngắn ngủi.
Trong đó, những người trẻ tuổi đang cố gắng.
Để thoát khỏi cuộc sống bận rộn hàng ngày.
Có buổi khách hàng đều là nam giới.
Làm việc trong ngành IT.
Do là đàn ông, họ thường kìm nén.
Ít bộc lộ cảm xúc.
Chúng tôi sẽ dùng các liệu pháp âm thanh.
Giúp họ kết nối lại với bản thân.
Kết nối với thực tại, cho não nghỉ ngơi.
Khi tỉnh dậy, họ cảm giác như đã ngủ.
Cả một đêm dài, tinh thần sảng khoái.
Giống như điện thoại được sạc đầy pin.
Họ quay lại làm việc và đạt hiệu suất cao hơn.
Được bao quanh bởi các tòa nhà văn phòng.
Ở trung tâm Bắc Kinh, văn phòng của chị Li Yan.
Sẽ cung cấp các khoảng thời gian phù hợp.
Với thói quen bận rộn của những người lao động trẻ.
Lian cho hay, kể từ đại dịch COVID-19.
Chị đã nhận thấy nhu cầu ngày càng tăng.
Đối với cái gọi là nền kinh tế giấc ngủ.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Đại dịch đã làm gia tăng 25.
Số ca trầm cảm và lo âu trên toàn thế giới.
Trong năm đầu tiên.
Tại Trung Quốc, ngành công nghiệp giấc ngủ.
Đang ngày càng bùng nổ, với ước tính lên tới 1.000.
Tỷ nhân dân tệ vào năm 2030.